hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
An ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng là Hà Đăng Hỷ, 22 tuổi, trú tại tỉnh Thái Bình và Trần Văn Mải, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện Hỷ đang vận chuyển 9 hộp pháo.
Có trọng lượng 13,5 kg pháo nổ trên địa bàn xã Phước Thiền. Biết đồng bọn bị bắt.
Mải đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi buôn bán hàng cấm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng.
Lâm Quốc Tý, chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2021, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang thấy tài khoản mạng xã hội Facebook.
Tên Chuột Miền Tây do Lâm Quốc Tý đăng ký và làm chủ có đăng bán chồn hương nên nhắn tin với Tý để mua con giống.
Lúc đó Tý đồng ý bán cho người này ba con chuồn giống với giá 10 triệu đồng và hẹn một tuần sau khi nhận tiền sẽ giao.
Tin tưởng, người mua chuyển tiền vào tài khoản của Tý, nhưng đến hẹn thì đối tượng lấy lý do vì dịch bệnh nên không giao hàng được.
Sau đó Lâm Quốc Tý tiếp tục liên lạc với người này.
Và quảng cáo mình có hai bầy chồn hương sinh sản ở Sóc Trăng muốn giao dịch.
Mất cảnh giác, người mua tiếp tục chuyển cho Tý 95 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tắt điện thoại, chặn Facebook.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Lâm Quốc Tý.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng khai nhận đã lừa được hàng chục người tại nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt số tiền hơn 550 triệu đồng.
Thưa quý vị, không chỉ vật nuôi, nhiều mặt hàng hiện nay cũng được các đối tượng giao bán trên mạng xã hội.
Với mục đích lừa đảo.
Đặc biệt trong thời gian qua thì hình thức mua bán xe máy trên mạng cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Và câu chuyện này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần tiếp theo.
Từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, tức ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu đến mùng 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Bình Định đã đón hơn 155.000 lượt khách, đã tăng 40% so với dịp Tết Tân Sửu năm 2021.
Tổng doanh thu ước đạt.
117 tỷ đồng, tăng 35% so với cùng kỳ năm trước.
Lượng khách đến Bình Định dịp Tết năm nay tăng cao hơn ngoài dự đoán.
Riêng khách từ thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội đến bằng đường hàng không với 165 chuyến bay.
Tăng 57% so với năm 2021.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho năm mới khởi động phát triển du lịch của tỉnh Bình Định.
Ngoài ra, các cơ sở lưu trú trong tỉnh mở cửa đón khách du lịch trong dịp Tết Nhâm Dần đã đạt 70.
Hầu hết các khách sạn từ 3 đến 5 sao, công suất phòng.
Đạt từ 80 đến 100% tổng lượng khách đăng ký tại các cơ sở lưu trú du lịch.
Ước đạt hơn 14.000 lượt khách, tăng 30,4% so với cùng kỳ năm trước.
Nhờ vào chủ trương đẩy mạnh ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Đến nay thì toàn tỉnh Bắc Giang đã hình thành được hàng trăm mô hình, góp phần tạo ra những sản phẩm nông sản chất lượng.
Phân khúc thị trường cao cấp.
Không chỉ có vậy, từ những mô hình này còn hình thành một xu hướng mới.
Đó chính là phát triển sản xuất nông nghiệp gắn với du lịch trải nghiệm.
Các mô hình này khi hình thành đã nhanh chóng bắt kịp xu thế và tạo ra những giá trị cao.
Phim trường Đam Mai, một khu du lịch trải nghiệm lý tưởng của mọi lứa tuổi.
Được hình thành đã thu hút được hàng trăm, hàng nghìn lượt khách đến mỗi ngày.
Em đến đây để với bạn bè tham quan để chụp lại những cái khoảnh khắc cho bạn bè.
Em thấy lên đây một không khí trong lành, khác với đô thị, có một sự trải nghiệm.
Tốt sau mỗi giờ làm việc căng thẳng.
Đây là địa điểm rất hấp dẫn để thu hút khách du lịch.
Cách đây 4 năm, từ 7 hecta diện tích đất ruộng thuê lại của người dân.
Anh Lê Văn Dương đã bắt tay vào thực hiện ý tưởng sử dụng nhà lưới, nhà màng.
Ươm các loại cây hoa giống, sau đó đưa ra ngoài đồng ruộng trồng thành từng vùng tập trung.
Cùng đó là việc thiết kế tạo khung cảnh, không gian bắt mắt theo từng khu vực.
Chủ đề để thu hút khách du lịch đến trải nghiệm và chụp ảnh check-in.
Cái bước đầu thì cũng.
Cũng có khách trong tỉnh và ngoài tỉnh đến.
Và cũng tạo thu nhập ổn định cho gia đình và tạo cho những bà con.
Chính những bà con cho mình thuê ruộng.
Thì mình lại tạo công ăn việc làm cho bà con, thu nhập cũng khá là ổn định.
Lương của thường thường là sử dụng từ 15 đến 20 lao động.
Trên một tháng thường xuyên.
Thu nhập cũng khoảng 4 triệu rưỡi đến 5 triệu.
Trên một tháng.
Mỗi ngày có vài trăm khách du lịch từ các nơi đến đây trải nghiệm.
Đối với ngày lễ, ngày Tết thì có thể lên tới 3 hoặc 4.000 lượt khách.
Với giá vé vào cổng 50.000 đồng một người.
Đã mang lại doanh thu lớn hơn nhiều lần so với sản xuất nông nghiệp thông thường.
Đó còn chưa kể đến khoản thu từ hoa.
Khi anh thực hiện phương thức trồng gối.
Vừa có hoa bán thương phẩm, vừa có hoa cho khách đến thưởng ngoạn và chụp ảnh.
Đặc biệt, mô hình này còn góp phần giải quyết việc làm cho khoảng 20 lao động.
đặc biệt mô hình này còn góp phần giải quyết việc làm cho khoảng hai mươi lao động
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao gắn với du lịch trải nghiệm là lĩnh vực khá mới.
Song nhờ sự nhạy bén cùng sự mạnh dạn đầu tư và cách làm bài bản.
Những mô hình này đang dần được hình thành và phát triển trên địa bàn tỉnh.
Trở thành những địa điểm lý tưởng thu hút du khách, nhất là trong dịp lễ Tết.
Lễ chùa Cầu Tài Lộc là nét văn hóa đã có từ lâu đời của người Việt vào mỗi dịp đầu xuân năm mới.
Thế nhưng năm nay do dịch bệnh Covid-19 thì ở nhiều nơi. Một.
Chùa lớn đã phải đóng cửa, không đón khách tham quan.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại di tích thắng cảnh Chùa Hương.
Một điểm đến hành hương quen thuộc của rất nhiều người vào dịp Tết.
Không đón khách tham quan, tấm biển được ban quản lý di tích thắng cảnh Chùa Hương.
Dựng ở nhiều địa điểm quanh suối Yến, thông báo đến du khách thập phương.
Năm nay là năm thứ ba liên tiếp chùa Hương phải đóng cửa trong những ngày đầu năm.
Chúng tôi đã thành lập 4 cái điểm chốt để tuyên truyền cho du khách.
Không được đón khách thì cũng là một.
Những cái điều mà cũng rất là thiệt thòi.
Nhưng mà chấp hành chung về công tác phòng chống dịch bệnh để đảm bảo an toàn.
Tuyên truyền cho nhân dân và nhân dân cũng đồng cảm và thấu hiểu được cái nội dung này.
Trước đó, hôm 25 tháng Chạp, Ubnd huyện Mỹ Đức đã ra thông báo.
Không tổ chức lễ hội Chùa Hương trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, vào sáng ngày mùng 5 Tết vẫn có đông du khách đến với chùa Hương.
Nhìn chung, người dân đến đây đều có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Để tránh tâm lý đầu năm đi lễ đã không được trọn vẹn cho người dân.
Ban quản lý di tích thắng cảnh Chùa Hương hiện cho phép du khách và nhân dân địa phương.
Được vào lễ ở đền Trình rồi quay trở ra.
Bến đò không bán vé và không được phép chở khách đến các chùa khác trong quần thể di tích.
Anh cũng chỉ nghĩ như mọi năm, không tổ chức phần lễ và phần hội thôi.
Chứ còn vẫn có thể mở cửa để cho du khách đến thắp hương, lễ Phật, lễ chùa.
Nhưng mà khi anh chị đến đây thì được ban tổ chức thông báo.
Là tạm dừng tiếp khách.
Nói chung là trạng cũng rất là vẫn rất là buồn vì thưa thớt đông, không còn đông vui như ngày xưa nữa.
Mà chỉ được đi đền Trình thôi, không được lên chùa Hương Tích nữa thì cũng rất là buồn.
Biết trước là không được vào thì cũng hy vọng là xuống đây là được đi vào.
Nhưng mà cũng hơi thất vọng một chút ạ.
Nhưng mà không sao, đi lễ lấy cầu may thì ở đâu cũng thế đấy.
Có thể thấy, lễ chùa vẫn là nét văn hóa không thể thiếu trong hành trình du xuân của người dân trong dịp Tết.
Song đáng tiếc.
Trong bối cảnh của dịch bệnh COVID-19, nét đẹp văn hóa ấy đã phần nào không thể trọn vẹn.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 9 ngày cùng với tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát ở nhiều nơi.
Khiến người dân đổ xô đi du lịch.
Từ ngày 27 đến mùng 4 Tết Nguyên đán, 82.000 lượt du khách đã đến Kiên Giang.
Trong đó thành phố Phú Quốc đón gần 70.000 lượt.
Thành phố biển Vũng Tàu trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 Tết hơn 100.000 du khách, tăng 102% so với năm ngoái.
Chỉ tính riêng ngày 4 tháng 2, thị xã Sapa đã đón khoảng 10.000 lượt xe của du khách, tăng gấp 10 lần ngày thường.
Theo thống kê sơ bộ, từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2, Sapa đón khoảng 25.000 lượt khách.
Dù bước sang năm mới Nhâm Dần được một vài ngày, nhưng ngành công nghiệp Việt Nam đã đón nhận những tin vui.
Nhiều xe nông sản ở cửa khẩu với Trung Quốc đã được thông quan sớm hơn dự kiến.
Giúp ngành rau quả tự tin với mục tiêu xuất khẩu 4 tỷ đô la Mỹ.
Hiệp hội Rau quả Việt Nam nhận định năm 2021 dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng ngành rau quả đã đạt giá trị xuất khẩu 3,551 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,6% so với cùng kỳ năm 2020.
Cho thấy sự nỗ lực rất lớn của toàn ngành.
Để chuẩn bị cho ngày vía thần tài, các thương hiệu vàng lớn đã chuẩn bị nhiều mẫu sản phẩm mới.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Và theo dự báo của các chuyên gia kinh tế.
Sức mua ngày vía thần tài sẽ tăng, nhưng lượng người mua vàng sẽ không ồ ạt.
Vì đại dịch kéo dài, kinh tế kiệt quệ, thu nhập nhiều người giảm.
So với ngày vía thần tài của những năm trước, sức mua dự báo giảm từ 20.
Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, hôm nay hầu như người dân đã tập trung.
Để quay trở lại các thành phố lớn làm việc.
Theo đó, tại sân bay Tân Sơn Nhất, số lượng hành khách cũng tăng cao đột biến.
Tăng 6.000 người so với ngày trước đó.
Nhiều người phải xếp hàng dài chờ đợi để làm thủ tục.
Cảng vụ hàng không cũng đã sắp xếp tăng chuyến.
Nhưng với lượng khách quá đông cũng dẫn tới tình trạng quá tải.
Như chúng tôi đã giới thiệu ở phần trước thì thời gian qua.
Nhiều các hội nhóm trên mạng xã hội đã xuất hiện những bài giao bán xe máy.
Với giá trị cao, với giá rất rẻ, thậm chí chỉ bằng 1/4.
Với loại xe ở cửa hàng chính hãng và uy tín.
Việc mua bán xe qua hình thức trực tuyến này.
Thì luôn tiềm tàng những rủi ro.
Và để nắm rõ hơn hình thức lừa đảo này.
Thì xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Trong thời gian nghỉ Tết, anh Hải cư trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm mua lại xe máy cũ của người khác.
Giao bán để sử dụng.
Sau khi liên hệ và thỏa thuận với người bán xe.
Anh Hải đã chuyển tiền cọc cho đối tượng.
Tưởng sẽ nhận được một chiếc xe ưng ý để có thể đi sau Tết.
Nhưng đợi chờ mòn mỏi hơn một tuần vẫn không thấy xe đâu.
Thật sự là mình cũng tin người.
Thì cũng đặt trước cho họ 1 triệu. Đấy.
Theo ý của họ thì đến chiều họ nói là trước cho họ 1
Triệu thì đến chiều họ sẽ mang xe qua cho tôi kiểm tra. Nhưng mà đến.
Lúc đặt cọc xong thì đến chiều không thấy họ đâu.
Thì có gọi điện theo số điện thoại trên liên lạc của họ.
Nhưng mà lại không thấy họ nói năng gì.
Đầu tiên thì gọi thì thấy không ai bắt máy.
Thế là đến một thời gian sau khoảng tầm 3-4.
thì gọi họ thì họ ý kiểm thấy bao
Thì họ lại như kiểu thuê bao, thì tôi cũng không biết là thực tế nó như thế nào.
Đã có rất nhiều cảnh báo về những vụ lừa đảo mua xe cũ.
Xe không giấy tờ giá rẻ trên mạng.
Nhiều đối tượng lừa đảo cũng bị bắt.
Thế nhưng vẫn rất nhiều người mắc bẫy vì lòng ham rẻ.
Những chiếc xe cũ, không giấy tờ, giá rẻ bằng 1/4 giá trị gốc này.
Thường là những xe trộm cắp hoặc là thủ đoạn để chiếm đoạt tiền cọc của người mua.
Chỉ cần một chút thiếu cảnh giác.
Người mua sẽ rơi vào tình trạng mất tiền mà chẳng thấy xe đâu.
Hành vi mua bán các cái xe máy.
Trộm cắp để bán lại nhằm kiếm lời.
Đã cấu thành cái tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là cái hành vi nó đòi hỏi bắt buộc phải có ba cái dấu hiệu.
Thứ nhất là giữa cái người phạm tội với kẻ trộm cắp là không có cái sự hứa hẹn trước.
Thứ hai là cái tài sản này là họ phải biết rõ đây là cái tài sản trộm cắp.
Và thứ ba là họ đã có cái hành vi chứa chấp tiêu thụ cái tài sản này.
Để phòng tránh đối tượng lợi dụng lừa đảo.
Thông qua việc mua bán trên mạng internet thì mọi người dân cần chú ý.
Tăng cường tìm hiểu, nghiên cứu thông tin báo đài về các vụ án lừa đảo qua mạng internet.
Để nắm rõ các phương thức, thủ đoạn cũng như các hình thức lừa đảo qua mạng.
Từ đó đề cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm này.
Người dân cần cân nhắc, hạn chế trong việc mua bán hàng hóa trên những trang mạng.
Không có sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Trường hợp người dân bị lừa đảo qua mạng thì phải kịp thời trình báo lên cơ quan chức năng.
Cung cấp đầy đủ thông tin về vụ việc cho công tác điều tra, xác minh truy tìm đối tượng.
Ham giá rẻ nên nhiều người đã là nạn nhân của những đối tượng lừa đảo.
Chính vì vậy, trước khi quyết định mua những sản phẩm trên mạng.
Hãy là những người tiêu dùng thông thái, lựa chọn thật kỹ lưỡng để tránh tiền mất tật mang.
Và thông tin trên cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.